Tính tới 18 h ngày hôm nay 22 tháng 9, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19.
Đây là thông tin được Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đưa ra.
Tính đến 18 h ngày 22 tháng 9, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Có thêm 10 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại các cơ sở y tế trên cả nước.
Trong 1.068 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 957 ca.
Số ca còn đang điều trị là 76 ca và số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 23.720.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 384 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác mười bốn.
808 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 8 533 người.